Quảng Trị là một tỉnh khó khăn trong phát triển kinh tế, nhưng với sự phấn đấu của cả hệ thống chính trị.
Đến thời điểm này thì tỉnh Quảng Trị đã có 18 trên 117 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỉnh cũng đang phấn đấu đến năm 2020 có trên 50 xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, so với mục tiêu đã đặt ra thì vẫn còn rất nhiều vấn đề cần phải giải quyết trong thời gian tới.
Xã Vĩnh Hòa, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đang phấn đấu đến cuối năm 2016 này.
Xã sẽ đạt chuẩn nông thôn mới. Mặc dù xã đã huy động tổng nguồn vốn hơn 90 tỷ đồng xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhân dân đóng góp hơn 3 tỷ đồng, nhưng đến nay Vĩnh Hòa mới đạt 15 trên 19 tiêu chí.
Đối với chúng tôi đã xã hội hóa làm được một số là như lát nền hai trường học, còn lại 7 phòng học thì cái điều kiện phải nói là cũng rất khó khăn.
Về giao thông nội đồng thì trên xã là có 27 km mà hiện tại đã thực hiện được là 5,3 km, mới đạt được 20%.
Huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị là địa phương có nhiều.
Xã đạt chuẩn nông thôn mới nhất ở tỉnh Quảng Trị. Toàn huyện có 7 trên 19 xã đạt.
Trong các xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới ở huyện Vĩnh Linh vẫn còn một số tiêu chí chưa được hoàn thiện.
Tiêu chí khó đạt được nhất là vẫn là tiêu chí mà nó thuộc về cái nguồn lực của nhà nước đầu tư.
Trong đó ví dụ như cơ sở hạ tầng, đường giao thông nông thôn, trường học.
Theo lãnh đạo và chính quyền các cấp ở tỉnh Quảng Trị, trong 19 tiêu chí do Trung ương đặt ra.
Nếu giao các tiêu chí giữa vùng biển, vùng núi và vùng đồng bằng giống nhau thì rất khó thực hiện. Trong 19 tiêu chí đó, ở cấp toàn quốc nên quy định những cái tiêu chí cứng, những cái tiêu chí chung trong khoảng 10 tiêu chí, còn lại nên giao cho các cái địa phương căn cứ cái quy hoạch vùng, căn cứ cái điều kiện kinh tế xã hội tự nhiên, căn cứ cái điều kiện của từng người khu dân.
Quy định một cái mức nó phù hợp với quy hoạch chung thì nó mới đảm bảo cái phát triển bền vững và gắn với quy hoạch, không phá vỡ quy hoạch, không chạy đua với thành tích, không lãng phí cái nguồn lực. Quảng Trị là một tỉnh có đầy đủ các vùng như miền núi, bãi ngang ven biển và vùng đồng bằng.
Đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, để thực hiện đạt 19 tiêu chí do Trung ương đề ra thì Quảng Trị sẽ khó hoàn thành một cách đầy đủ.
Quảng Trị rất cần có sự quan tâm tháo gỡ từ các bộ ngành trung ương để trong thời gian tới.
Có nhiều địa phương đạt chuẩn nông thôn.